Thông tin từ phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm cho biết, đơn vị vừa phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh.
Và công an xã Bình Hưng bắt nhanh cặp đôi cướp giật tài sản táo tợn ngay ngày đầu năm mới.
Thông tin ban đầu, ngày 29 tháng 12 năm 2023, Công an xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh tiếp nhận tin báo về vụ cướp giật tài sản.
Của người phụ nữ ngụ tỉnh Long An.
Theo trình báo, khi chị uống nước và sử dụng điện thoại di động hiệu iPhone 15 Pro Max.
Thì có một nam thanh niên tiến đến giật lấy điện thoại của nạn nhân rồi leo lên xe máy của đồng bọn tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 1 tháng 1 năm 2024, lực lượng phối hợp đã phát hiện hai đối tượng nghi vấn gây ra vụ cướp trên.
Là Lê Nguyễn sinh năm 1996 và Võ Hữu Nhân sinh năm 1990 nên đưa về trụ sở đấu tranh.
Qua đấu tranh, Nhân khai nhận do không có tiền tiêu xài nên rủ Nguyễn đi cướp giật tài sản.
Và gây ra vụ cướp giật điện thoại di động iPhone 15 Pro Max của người phụ nữ trên.
Qua xác minh nhanh, xác định Võ Hữu Nhân có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản.
Công an quận 12 vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm bắt Trương Ngọc Quốc.
tuổi, ngụ quận Tân Phú về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, ngày 28 tháng 12 năm 2023, Quốc dùng băng keo che biển số rồi chạy xe máy lòng vòng.
Ở khu vực trên địa bàn quận 12, khi đến địa bàn phường Thới An tìm sơ hở.
Lúc này, chị Hằng, 28 tuổi, đi bộ tập thể dục.
Dùng iPhone 11 có sơ hở nên Quốc áp sát cướp giật.
Tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận 12 đã nhanh chóng phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố truy xét, xác định Quốc là thủ phạm nên bắt giữ.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023, Quốc khai sau khi cướp giật iPhone thì bán điện thoại cho Hồ Thị Nhã Uyên.
Tuổi, ngụ quận Tân Phú với giá 800.000 đồng.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 38 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cùng các đơn vị tổ chức có liên quan.
Cựu Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ Trung Ngọc Anh.
Cùng bị đưa ra xét xử trong vụ án này.
Trong vụ án này, 38 bị cáo bị truy tố về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Theo cáo trạng, khi dịch COVID-19 bùng phát, Chính phủ cùng Bộ Khoa học và Công nghệ giao các đơn vị khoa học.
Chủ động nghiên cứu, chế tạo sinh phẩm phục vụ công tác phòng chống dịch.
Để công ty Việt Á được tham gia thực hiện đề tài nghiên cứu bộ sinh phẩm xét nghiệm.
Sau đó chiếm đoạt biến bộ test thành sản phẩm của công ty để sản xuất tiêu thụ.
Phan Quốc Việt đã thông đồng với Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học và công nghệ.
Thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ để Việt Á được bộ này phê duyệt tham gia.
Phối hợp Học viện Quân y thực hiện đề tài. Sau đó Phan Quốc Việt đề nghị Nguyễn Văn Trịnh, Nguyễn Thanh Long.
Can thiệp tác động chỉ đạo để công ty Việt Á được Bộ Y tế cấp số đăng ký lưu hành tạm thời.
Đăng ký lưu hành chính thức bộ sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín.
Khi Việt Á sản xuất thương mại bán 200.000 bộ xét nghiệm cho Bộ Y tế, Việt đã nâng khống cơ cấu đơn giá.
Nhưng vẫn được Bộ Y tế hiệp thương xác định giá 470 đồng một bộ, không có căn cứ.
Cáo trạng nêu rõ trong quá trình thực hiện hành vi vi phạm, Phan Quốc Việt đã đưa hối lộ Nguyễn Thanh Long.
năm triệu usd, Nguyễn Huỳnh, thư ký của bị cáo Nguyễn Thanh Long, 4 tỷ đồng, Nguyễn Minh Tuấn.
Cựu vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế Bộ Y tế 300.000 đô la Mỹ, Trịnh Thanh Hùng 350.000 đô la Mỹ.
Nguyễn Nam Liên, cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế 100.000 đô la Mỹ. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 20 ngày.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành thông báo về việc truy tố các bị can trong vụ án xảy ra.
Tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát, công ty cổ phần tập đoàn Đầu tư An Đông.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị.
Liên quan. Ngày 13 tháng 12, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành cáo trạng truy tố 86 bị can về các tội tham ô tài sản. Trước đó,
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Trong số này có 5 bị can hiện đang bỏ trốn gồm Đinh Văn Thành, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Chiêm Minh Dũng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB, Trầm Thích Tồn, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Nguyễn Thị Thu Sương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, Nguyễn Lâm Anh Vũ, nguyên Phó Giám đốc chi nhánh Bến Thành, Ngân hàng SCB.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kêu gọi 5 bị can này đến cơ quan công an hoặc Viện Kiểm sát Nhân dân nơi gần nhất đầu thú.
Để hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước và thực hiện quyền tự bào chữa theo quy định.
Nếu các bị can này tiếp tục bỏ trốn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao coi đây là từ bỏ quyền tự bào chữa và bị truy tố xét xử vắng mặt theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng và thu hơn 10 kg ma túy tổng hợp các loại.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Minh Tú, Trần Thanh Bình.
Và Đinh Trần Ngọc Phi cùng chú tại tỉnh Quảng Bình.
Khám xét khẩn cấp 7 địa điểm liên quan, thu giữ vật chứng gồm gần 16.600 viên thuốc lắc.
Gần 11.200 viên hồng phiến, 98 gói ma túy nước vui, 34 gói ketamin.
Tàng trữ ma túy để cung cấp cho các con nghiện trên địa bàn.
Một đối tượng vừa bị lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Cụ thể vào tối qua, lực lượng chức năng bắt quả tang.
Nguyễn Trọng Trung, trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tàng trữ trái phép chân ma túy, thu giữ 7 gói ma túy đá.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 40 gam ma túy đá.
Gần 850 kg pháo hoa nổ là tang vật vừa được cảnh sát kinh tế công an tỉnh Long An thu giữ.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay trên quốc lộ 62 thuộc xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Lực lượng chống buôn lậu thuộc Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An và công an huyện Mộc Hóa bắt quả tang hai đối tượng Trương Minh Hải và Đinh Công Tuyên.
Cùng chú tại tp hcm đang vận chuyển pháo lậu.
Tăng vật thu giữ là 843 kg pháo hoa nổ và một xe ô tô tải là phương tiện vận chuyển.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Công an các đơn vị địa phương đồng loạt gia quân và triển khai quyết liệt hiệu quả công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm, nhất là các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Sau 15 ngày ra quân, Công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện và bắt giữ hàng chục vụ vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép.
Đây là hai đối tượng Vũ Ngọc Hiền và Lê Tuấn Anh cùng chú tại huyện Đại Từ.
Vừa bị công an huyện Đại Từ phát hiện bắt quả tang vì hành vi mua bán hàng cấm.
Tăng vật thu giữ là 30,3 kg pháo các loại, gồm pháo giàn, pháo cối, pháo cù và pháo bi.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận mua số pháo trên mục đích để bán kiếm lời.
Em có gọi điện cho bạn Tuấn Anh bảo là mang pháo xuống chỗ thị trấn Hùng Sơn, cạnh shop quần áo dưới Vũ để mang pháo xuống cho em. Xong là em với bạn, em có rủ bạn Tuấn Anh này đi mang pháo đi giao cho một anh ở trên xóm Thắng Lợi, xã Tiên Hội để giao hàng cho anh ấy.
Trong quá trình đi giao hàng thì em đã bị tổ công tác điều tra ở công an huyện Đại Từ bắt giữ và tạm giam.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả đối với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Lực lượng công an đã tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp.
Phổ biến các quy định của pháp luật về quản lý, sử dụng pháo, nhất là đối với học sinh, sinh viên, thanh thiếu niên.
Trong đó chú trọng tuyên truyền bằng nhiều hình thức, nội dung phong phú, đa dạng, phù hợp với từng vùng miền, địa bàn, đối tượng. Đó là pháo lổ, pháo hoa nổ và.
Tổ chức cho nhân dân ký cam kết không sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép.
Đồng thời, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh ngăn chặn với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Nhất là tại các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, tăng cường kiểm tra, ra soát, lên danh sách các đối tượng có tiền án, tiền sự.
Có biểu hiện nghi vấn phạm tội để có biện pháp quản lý, đấu tranh ngăn chặn.
Tổ chức công tác nắm tình hình địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, bắt giữ các hành vi vi phạm về pháo.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn, Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện đã tập trung chỉ đạo các đội nghiệp vụ và công an các xã thị trấn.
Thứ nhất là tập trung vào công tác tuyên truyền, tập trung cho ký cam kết về chấp hành nghiêm các quy định về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Ngoài ra thì lực lượng công an huyện cũng đã tập trung chỉ đạo đấu tranh quyết liệt đối với các loại tội phạm.
Và tệ nạn xã hội, đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán.
Từ ngày 15 tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2023, lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện xử lý 22 vụ.
Thu giữ hơn 250 kg pháo nổ và hóa chất để chế tạo pháo, khởi tố 5 vụ, 8 bị can về các tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán pháo nổ trái phép.
Xử phạt vi phạm hành chính 11 trường hợp, thu nộp ngân sách nhà nước hơn 55 triệu đồng.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, tình hình vi phạm pháp luật liên quan đến pháo có diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Thái Nguyên sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp công tác, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, không sản xuất, mua bán, tàng trữ, sử dụng pháo nổ, nhất là pháo tự chế, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Thanh thiếu niên tụ tập điều khiển mô tô xe máy với vận tốc cao.
Lạng lách đánh võng, bốc đầu không chỉ gây nguy hiểm cho bản thân mà còn đe dọa tới an toàn tính mạng và sức khỏe của những người tham gia giao thông.
Trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh an toàn Tết Nguyên đán Giáp Thìn, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp ngăn chặn, xử lý các trường hợp vi phạm.
Điều khiển xe mô tô vận tốc cao.
Không đội mũ bảo hiểm, không lắp biển số.
Chở quá số người quy định, lạng lách đánh võng.
Thế nhưng, ngay sau khi lực lượng chức năng ngăn chặn, tạm giữ phương tiện, một trong số những thanh thiếu niên vi phạm lại tụ tập cùng nhiều thanh thiếu niên khác quay phim tổ công tác, thậm chí cổ vũ cho những trường hợp vi phạm khác, gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng.
Những thanh thiếu niên trẻ và chạy với tốc độ rất cao gây nguy hiểm cho chính bản thân người vi phạm và những người tham gia giao thông.
Do đó chúng tôi sử dụng đồng bộ các biện pháp tập trung ghi hình và ghi đặc điểm các đối tượng để thông báo cho các.
Tổ kế tiếp để kịp thời ngăn chặn và xử lý.
Xác định rõ, hành vi tụ tập chạy xe tốc độ cao, lạng lách, bốc đầu không chỉ gây mất trật tự an toàn giao thông mà còn tiềm ẩn các nguy cơ dẫn đến tội phạm đường phố.
Ngay trong đêm đầu giao quân thực hiện cao điểm bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long đã phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh ngăn chặn hàng chục trường hợp thanh thiếu niên vi phạm.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hạ Long trước, trong và sau Tết.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố tăng cường 100% quân số cán bộ, sử dụng đồng bộ các biện pháp kịp thời nắm tình hình và ngăn chặn và phát hiện mọi hành vi vi phạm, cương quyết xử lý không có vùng cấm.
Một thành phố văn minh đẹp như này thì không thể nào mà dung túng được cho các hành vi như thế. Tôi rất đồng tình với việc kiểm tra và phạt thật nặng với những trường hợp như thế ạ.
Vấn đề lạng lách đánh võng của các cháu thanh thiếu niên là rất là bất cập.
Thì cũng hy vọng là sau cái đợt ra quân này thì tình hình an ninh trật tự cũng như là an toàn giao thông sẽ được cải thiện và cũng đảm bảo cho người dân trong các dịp nghỉ lễ.
Tụ tập chạy xe với vận tốc cao, lạng lách, đánh võng, gây nguy hiểm cho chính bản thân người vi phạm và trực tiếp đe dọa an toàn tính mạng, sức khỏe của người xung quanh.
Có ý kiến cho rằng, cùng với việc tuyên truyền giáo dục, cần có chế tài xử lý tăng nặng để tạo sức răn đe đối với các trường hợp nhiều lần tái phạm.
Thông tin từ Công an tỉnh Lai Châu cho biết vào ngày 1 tháng 1, Công an huyện Sìn Hồ phát hiện nhóm đối tượng khai thác khoáng sản trái phép tại khu vực suối nguồn đầu nguồn thuộc địa phận bản Phiêng Trạng, xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Nhóm đối tượng do Nguyễn Văn Linh thường trú tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu thuê từ đầu tháng 12 năm 2023 đến Sìn Hồ khai thác vàng.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện khu vực xung quanh lều lán có một hầm lò, bên trong có ba đầu nổ.
Một máy phát điện, một cối sát, một đầu nén hơi, bình hơi, một cối đập đá, một máy khoan hơi, một máy đục hơi và khoảng 1 tấn quặng vàng.
Nguyễn Văn Linh không cung cấp được giấy phép khai thác khoáng sản.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Nguyễn Văn Linh về hành vi khai thác khoáng sản trái phép và tạm giữ số phương tiện và tăng vật tại hiện trường.
nguyễn văn linh không cung cấp được giấy phép khai thác khoáng sản